Theo số liệu của Ban chỉ đạo Tổng điều tra dân số và Nhà ở Trung ương.
Thành phố Đà Nẵng đã hoàn thành trên 99% công tác tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019.
Xếp thứ nhất trên 63 tỉnh thành phố trong cả nước.
Đây là thông tin được công bố tại hội nghị tổng kết công tác tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019.
Do Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức vào chiều nay 18 tháng 10.
Theo kết quả sơ bộ, dân số thành phố Đà Nẵng đến thời điểm ngày 1 tháng 4 là hơn 1,1 triệu người.
Xếp thứ 39 trong cả nước.
Tăng hơn 246 người so với năm 2009.
Tỷ lệ dân số thành thị chiếm hơn 87%, nông thôn trên 12%. Tỷ số giới tính đạt 97,2 nam trên 100 nữ.
Diện tích nhà ở bình quân đầu người hơn 27 m hai một người.